Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với Nguyễn Trọng Tiến, Nguyễn Duy Tùng, Nguyễn Văn Hậu và Nguyễn Thanh Vĩ cùng ở huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh về tội giết người.
Theo cáo trạng, cuối tháng 2 năm 2015, các đối tượng trên cùng ngồi uống nước trước một cổng trường trung học thì thấy anh Nguyễn Công Hiếu và Phạm Tiến Lên đang đi đến.
Sau khi Vĩ cho biết mình bị Hiếu đâm trượt, Tiến hô cả nhóm cùng đuổi đánh.
Hậu quả anh Hiếu và anh Lên bị tổn hại 34 đến 45% sức khỏe.
Kết thúc phiên xét xử, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Trọng Tiến 10 năm tù, Nguyễn Duy Tùng và Nguyễn Văn Hậu 8 năm tù, Nguyễn Thanh Vĩ 7 năm tù về tội giết người.